Cùng với cả nước, sáng nay tỉnh Đồng Nai cũng đã ra quân thực hiện tổng điều tra dân số nhà ở năm 2019.
Hơn 100 điều tra viên về dân số và nhà ở của phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt đầu lấy thông tin phục vụ công tác điều tra dân số nhà ở năm 2019.
Để chuẩn bị cho cuộc điều tra thuận lợi và chính xác, chính quyền các cấp ở Đồng Nai.
Nhất là các địa phương có nhiều khu công nghiệp, có số công nhân tạm trú đông.
Đã tăng cường công tác tuyên truyền về mục đích, ý nghĩa và các nội dung của cuộc tổng điều tra dân số và nhà ở lần này.
Giúp người dân và công nhân lao động hiểu rõ về trách nhiệm của mình trong việc kê khai.
Cung cấp đầy đủ các thông tin liên quan.
Theo ghi nhận trong ngày đầu tiên ra quân tại Đồng Nai.
Cuộc điều tra đã được thực hiện một cách khẩn trương, nghiêm túc với tinh thần và trách nhiệm cao.